Gần 120 y bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên, trong đó có 60 y bác sĩ đến từ các trung tâm ghép tạng lớn của Việt Nam.
Đã tiến hành lấy đa tạng ngay tại bệnh viện tuyến tỉnh từ một người cho chết não để hồi sinh nhiều sự sống.
Đêm mùng 1 tháng 4, rạng sáng mùng 2 tháng 4, ekip bác sĩ của các trung tâm ghép tạng hàng đầu Việt Nam như Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Việt Đức.
Bệnh viện Trung ương Huế đã thực hiện ca lấy tạng xuyên đêm tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Để sau đó đưa các tạng này đi Hà Nội, Thừa Thiên Huế ghép cho những bệnh nhân nặng.
Đây là lần đầu tiên tạng lấy từ một bệnh viện tuyến tỉnh, sau đó chuyển tới các trung tâm ghép tạng lớn trong cả nước để cứu nhiều bệnh nhân nặng.
Người hiến tạng là công dân Quảng Ninh sau khi được hội đồng chẩn đoán chết não, đồng thời được sự đồng ý hiến tạng của gia đình.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã hiệp đồng với Trung tâm Điều phối ghép tạng quốc gia, các trung tâm ghép tạng toàn quốc.
Rà soát và lập danh sách bệnh nhân sẽ được ghép tạng từ người cho này, khẩn trương xây dựng kế hoạch lấy đa mô tạng.
Các tạng được lấy bao gồm tim, gan, trong đó gan được chia tách gan phải, gan trái, hai quả thận, hai giác mạc.
Sau 4 giờ phẫu thuật liên tục với sự tập trung cao độ và phối hợp nhịp nhàng.
Các ekip phẫu thuật đã thành công lấy các tạng đúng như dự kiến và vận chuyển tới các đơn vị để ghép cho bệnh nhân.
Tiến sĩ Trần Anh Cường, Giám đốc Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí cho biết.
Để làm được điều này ngay tại tuyến cơ sở thì chúng tôi đã có sự chuẩn bị tích cực từ lâu, từ năng lực chuyên môn đến cơ sở vật chất.
Cùng với đó, thông qua sự hiệp đồng chặt chẽ với Trung tâm Điều phối tạng quốc gia, các trung tâm ghép tạng của cả nước.
Các phẫu thuật lấy tạng đã diễn ra thuận lợi, theo đúng như dự kiến và cũng đã được các chuyên gia đầu ngành đánh giá cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Đồng Văn Hệ, Giám đốc Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đánh giá.
Đây là một cột mốc quan trọng trong việc xây dựng, hình thành và mở rộng mạng lưới hiến tạng, ghép tạng trong toàn quốc.
Và cũng là bài học kinh nghiệm cho tất cả các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện, nơi có điều trị, có các bệnh nhân chết não tiềm năng hiến tạng.
Từ mô hình của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, chúng ta có thể chia sẻ những kinh nghiệm và lan tỏa ra các đơn vị khác.
Mở rộng hơn nữa mạng lưới hiến tạng, ghép tạng, gia tăng nguồn tạng hiến, giúp cho nhiều bệnh nhân có cơ hội được cứu sống hơn nữa.
Chúng tôi đánh giá rất cao sự vào cuộc của lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, ngành y tế Quảng Ninh và đặc biệt là Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Phó giáo sư tiến sĩ Đồng Văn Hệ, Giám đốc Trung tâm Điều phối ghép tạng quốc gia cho biết.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên có cơ sở y tế tuyến tỉnh tổ chức triển khai lấy tạng ngay tại đơn vị.
Theo thông tin từ Trung tâm Điều phối Tạng Quốc gia, đến chiều mùng 2 tháng 4, tất cả các tạng được lấy từ người hiến tạng trên đều đã được ghép.
Tưới máu tốt, mang lại hy vọng sống mới cho các bệnh nhân khác.
Trình độ ghép tạng của Việt Nam ngang tầm khu vực và thế giới, nhưng hiện tỷ lệ người đăng ký hiến tạng sau chết não thấp.
Trong khi đó, danh sách chờ ghép tạng tại các bệnh viện ngày càng tăng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cho rằng việc thay đổi nhận thức của người dân về hiến tặng mô tạng không dễ.
Ghép tạng là phương pháp điều trị phẫu thuật thay thế cơ quan bệnh bằng cơ quan tương ứng của người khác.
Đây được coi là biện pháp điều trị cuối cùng, mang lại sự sống cho các bệnh suy chức năng tạng giai đoạn cuối.
Không còn khả năng điều trị bảo tồn như suy thận mạn, một số bệnh gan mạn tính, bệnh chuyển hóa cũng như các bệnh lý ác tính.
Các cơ quan có thể thay thế, cấy ghép có thể kể đến như tim, thận, gan, phổi, ruột, tụy và tủy xương.
Phần lớn, người được ghép tạng đều trải qua quá trình chờ kéo dài và được coi là trở về từ cõi chết.
Người cho sống và người cho chết.
Người đang sống có thể cho mô để ghép như máu, tủy xương và cũng có thể cho tạng, một lá phổi, một thận, một phần gan.
Tuy phần cơ quan còn lại có thể làm việc bù trừ, phổi và thận, hoặc tái sinh như gan.
Nhưng người cho cũng có những rủi ro và ảnh hưởng sức khỏe nhất định.
Vì thế, nguồn tạng từ người sống là rất hạn chế và không đáng kể, thường chỉ xảy ra trong gia đình.
Người chết là nguồn cung cấp tạng quan trọng và hợp lý.
Trung bình, một người hiến tạng có thể cứu sống 5 người, tim, phổi, gan, hai thận và giúp chữa nhiều người khác như xương, giác mạc, van tim, mạch máu.
Thông thường, sau khi xong các thủ tục, người cho tạng trải qua cuộc mổ lấy tạng.
Thi thể sẽ được phục hồi nguyên trạng để đảm bảo thẩm mỹ khi mai táng.
Tại hầu hết các nước, để đảm bảo mục đích nhân đạo.
Người cho tặng và gia đình không nhận được bất cứ khoản tiền nào từ nơi hay người nhận tặng.
Ngay cả việc hỗ trợ chi phí mai táng.
Riêng đối với người cho tặng đang sống, tuy không có tiền nhưng bệnh nhân thường được hỗ trợ về y tế trong vòng một năm.
Chết và chết não.
Cái chết được xác định khi có tình trạng ngưng hô hấp tuần hoàn không đáp ứng với hồi sức tim phổi cấp cứu.
Việc lấy và ghép tạng có hạn chế về mặt thời gian, mà khi trễ hơn thì tạng không thể dùng được.
Do đó, vấn đề kết nối thông tin và vận chuyển tạng ghép là rất quan trọng.
Ngược lại, chết não là tình trạng não ngừng hoạt động trong khi mọi cơ quan vẫn có thể duy trì nhờ vào các thiết bị trợ giúp như máy trợ tim, giúp thở.
Các tạng của người chết não có thể lấy được vào thời điểm thích hợp khi các ekip sẵn sàng và người bệnh, người cho được di chuyển đến cùng cơ sở y tế.
Tuy nhiên, xung quanh khái niệm chết não có nhiều vấn đề khó khăn đặt ra cho các nhà quản lý và chuyên môn.
Nên lấy tạng khi bệnh nhân còn duy trì hay nên ngắt máy kết liễu sự sống rồi mới phẫu thuật?
Tiêu chuẩn chết não quá dễ dàng sẽ gây thiếu sót, trong khi chặt chẽ quá sẽ gây khó khăn khi thực hiện.
Nếu bệnh nhân đã chết não, có cần gây mê trong phẫu thuật hay không?
Khó thuyết phục người thân là bệnh nhân đã chết dù vẫn còn thở và tim còn đập.
Có thể nhiều người chưa biết, có đến hơn 18 cơ quan của cơ thể có thể được dùng để cấy ghép.
Một người hiến tạng có thể cứu sống được nhiều người cùng một lúc bằng chính những cơ quan nội tạng trên cơ thể mình.
Vậy hiến tạng là gì? Bạn đã biết gì về hiến tạng?
Hiến tạng là gì?
Hiến tạng là việc một ai đó tình nguyện hiến một bộ phận nội tạng trong cơ thể của mình khi còn sống, khi chết hoặc chết não.
Việc hiến tạng nhằm mục đích nhân đạo như nghiên cứu, cứu chữa cho những người bị suy tạng thông qua hoạt động ghép tạng.
Hoạt động hiến tạng được quy định bởi Luật Hiến lấy ghép mô bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác năm 2006.
Ghép tạng thường là ghép thận, tim, gan, phổi, tủy xương, ruột.
Một số cơ quan nội tạng có thể được hiến tặng ngay khi người hiến còn sống như hiến một phần gan, một quả thận, một phần tụy, một phần phổi, một phần ruột.
Tuy nhiên, hầu hết các trường hợp, việc hiến tạng được tiến hành khi người hiến đã chết hoặc chết não.
Muốn hiến tặng, người đăng ký phải thỏa mãn những điều kiện được quy định tại Điều 5 Luật Hiến lấy ghép mô bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác 2000.
Theo đó, muốn hiến tạng, bạn cần thỏa mãn điều kiện.
Người đăng ký hiến tặng khi còn sống, khi chết hoặc chết não tại thời điểm đăng ký.
Tuổi trở lên, người hiến tặng phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Hầu hết mọi người trưởng thành đều có quyền tìm hiểu hiến tạng là gì và đăng ký hiến tạng mà không cần giới hạn về tuổi tác.
Ngay cả tạng của người cao tuổi cũng có thể được hiến tặng cho nhiều người khác.
Quyền lợi của người hiến tạng.
Đối với người bị suy tạng, những cơ quan nội tạng được hiến tặng giống như một món quà vô giá, giúp họ kéo dài sự sống.
Việc hiến tạng là hành động nhân văn hoàn toàn tự nguyện.
Tuy nhiên, pháp luật Việt Nam vẫn quy định những quyền lợi dành cho người hiến tạng như.
Ngay sau khi hiến tạng, người hiến tạng sẽ được miễn phí chăm sóc và phục hồi sức khỏe.
Được miễn phí khám sức khỏe định kỳ, được hỗ trợ chi phí khám bệnh, chi phí 2 ngày thuê phòng ngủ, chi phí đi lại.
Được nhà nước cấp miễn phí bảo hiểm y tế.
Trong trường hợp cần cấy ghép nội tạng để điều trị bệnh, người đã từng hiến tạng sẽ được ưu tiên ghép tạng.
Người hiến tặng được tặng kỷ niệm chương vì sức khỏe nhân dân.
Thủ tục đăng ký hiến tạng thế nào?
Thủ tục đăng ký hiến tạng được quy định trong điều 12 Luật hiến lấy ghép mô bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác 2006 như sau.
Người đủ điều kiện hiến tặng theo luật định có thể bày tỏ nguyện vọng đăng ký hiến tạng của mình với cơ sở y tế.
Thông tin của người có nguyện vọng hiến tạng sẽ được cơ sở y tế ghi nhận và thông báo đến Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người.
Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người tiếp nhận thông tin và thông báo cho cơ sở y tế thủ tục đăng ký hiến tạng.
Cơ sở y tế sau khi được hướng dẫn sẽ gặp trực tiếp người có nguyện vọng hiến tạng để tư vấn mọi thông tin từ hiến tạng là gì và các thông tin liên quan.
Đại diện cơ sở y tế sẽ hướng dẫn người có nguyện vọng hiến tạng đăng ký hiến tạng bằng mẫu đơn có sẵn do Bộ Y tế quy định.
Ngay khi đơn được hoàn thành, việc đăng ký hiến tạng chính thức có hiệu lực.
Ngoài ra, người muốn hiến tạng có thể đăng ký trực tiếp tại Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người hoặc đăng ký hiến tặng online trên trang web của trung tâm.
Gia đình không đồng ý có được hiến tạng không?
Theo quy định tại Luật Hiến lấy ghép mô bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác 2006, người được đăng ký hiến tạng chỉ cần thỏa hai điều kiện.
Người đăng ký hiến tạng đủ 18 tuổi trở lên.
Người đăng ký hiến tặng đủ năng lực hành vi dân sự.
Như vậy, bất cứ ai thỏa mãn hai điều kiện trên đều có thể đăng ký hiến tạng mà không cần có sự đồng ý của gia đình.
Pháp luật nước ta không bắt buộc người muốn hiến tạng phải có sự cho phép của gia đình.
Bất cứ ai cũng có quyền tự định đoạt cơ thể của mình.
Sau khi hoàn tất việc đăng ký hiến tạng, người hiến tặng sẽ được Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người cấp phát thẻ đăng ký hiến tạng.
Nếu không có thẻ đăng ký, việc lấy mô bộ phận cơ thể người hiến phải có sự chấp thuận bằng văn bản của cha mẹ, người giám hộ, vợ chồng hoặc người đại diện các con đã thành niên.